Như vậy là tính đến 18 giờ chiều nay ngày 17 tháng 8, Việt Nam có tổng cộng 976 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 371 ca nhiễm nhập cảnh được cách ly ngay và 24 bệnh nhân tử vong.
Một số lượng lớn trứng côn trùng không rõ nguồn gốc xuất xứ đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Vừa bị các lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ.
Kiểm tra xe ô tô bán tải biển kiểm soát 98C 09907, lực lượng công an phát hiện trên thùng xe có 9 kiện hàng.
Bên trong chứa tổng cộng 1.000 tờ giấy, một mặt in các ký tự chữ Trung Quốc, một mặt còn lại dính nhiều trứng côn trùng.
Lái xe là Nguyễn Mạnh Đức, sinh năm 1977, trú tại thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên khai nhận.
Số hàng trên là trứng tằm, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Được thuê vận chuyển từ thành phố Lạng Sơn về Hà Nội tiêu thụ.
Cơ quan công an đang tiến hành xác minh điều tra vụ việc.
Chiều nay, cơn mưa lớn trên diện rộng đã làm ngập úng cục bộ một số tuyến phố ở nội thành Hà Nội.
Lượng mưa đo được tại một số nơi vào thời điểm 16 h 40 chiều ngày 17 tháng 8 như sau.
Quận Hai Bà Trưng 73,8 mm, quận Hoàn Kiếm 63 mm, quận Đống Đa 54,8 mm, quận Ba Đình là 52,7 mm.
Để đảm bảo việc tiêu thoát nước được nhanh chóng, hạn chế úng ngập ngay khi có hiện tượng mưa to.
Công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thoát nước Hà Nội đã bố trí nhân lực thực hiện tua vớt rác tại các miệng hố ga.
Cống tiêu thoát, lắp đặt biển cảnh báo, hướng dẫn cho người và phương tiện tham gia giao thông.
Hiện thời tiết tại Hà Nội vẫn đang tiếp tục có mưa vừa và mưa to trên diện rộng.
Áp thấp nhiệt đới khả năng mạnh lên thành bão, mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ.
Giật cấp 10, hướng thẳng vào Biển Đông.
Vào hồi 13 h ngày 17 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,2 độ.
Vĩ Bắc, 120,9 độ Kinh Đông, ngay trên khu vực phía bắc đảo Luzon, Philippines.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được 15 20 km và đi vào khu vực Bắc Biển Đông.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Phía bắc vĩ tuyến 17,0 độ vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 115,0 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao.
Chịu tác động của gió mạnh và lốc xoáy.
Cảnh báo từ chiều ngày 20 tháng 8 đến ngày 23 tháng 8.
Ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có khả năng xuất hiện một đợt mưa to đến rất to trên diện rộng.
Khu vực Hà Nội từ nay đến ngày 19 tháng 8 có lúc có mưa vừa, mưa to và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, gió giật mạnh.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.